Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án tại tỉnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Vào đêm ngày hôm qua, Lê Thu Vân, bị can đang bị truy tìm trong vụ án đã liên hệ để trình diện với cơ quan chức năng.
Lê Thu Vân sinh năm 1957 đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An ra quyết định khởi tố bị can để điều tra về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại thời điểm cơ quan điều tra khởi tố vụ án, Lê Thu Vân đã rời khỏi nơi cư trú nên cơ quan an ninh điều tra đã quyết định.
Tách ra một vụ án hình sự khác, khi bắt được sẽ xử lý sau.
Vào sáng ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Thêm hai trong số bốn đối tượng để điều tra về hành vi giết người sau khi đã vô cớ chặn đánh người lạ đến buôn mình chơi.
Đó là Imaniem, 19 tuổi.
Và Y Chun San Eban, 17 tuổi, cùng chú tại xã Vụ Bổn, huyện Crong Bắc.
Liên quan đến vụ án giết người này, trước đó vào ngày 27 tháng 4, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giam hai đối tượng cầm đầu là Y Quân Nie, 17 tuổi và Rma Alen, 16 tuổi, trú cùng xã.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 30 tháng 8 năm 2021, trên đường đến đập nước của buôn Enoma, xã Vụ Bổn.
Đối tượng trên thấy anh Trạc Văn Phượng, 22 tuổi, trú cùng xã, điều khiển xe máy.
Chở theo một người bạn cũng đến bờ đập trên.
Vì không thích người lạ đến buôn mình nên Quân đã rủ nhóm bạn đi để tìm đánh.
Khi thấy anh Phượng cùng bạn đang ở đó, các đối tượng đã lao vào hành hung.
Hậu quả anh Phượng bị đánh gục tại chỗ với tỷ lệ thương tật là 48.
Từ những người bạn sau cùng lại trở thành hung thủ và nạn nhân trong vụ án giết người.
Và đây là cái kết của không ít các cuộc nhậu quá chén.
Mới đây tại Đồng Nai cũng đã xảy ra vụ án tương tự.
Liên quan đến vụ án này, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa.
Xét xử sơ thẩm hình sự, tuyên phạt bị cáo Lê Văn Tiền, 49 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Hai năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 20 tháng 2 năm 2016, Tiền cùng với anh Nguyễn Thái Hào, 40 tuổi.
Lê Hùng Minh, 51 tuổi, cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Và một số người bạn khác sau khi nhậu xong thì đi hát karaoke.
Tại đây, giữa Minh và Hào xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Lúc này Hào gọi vợ và em trai là Nguyễn Tấn Đạt chú tỉnh Đồng Nai đến để cùng đánh Minh.
Khi thấy cả nhóm xô sát, Tiền đã lấy cây gỗ đánh vào đầu Hào hai nhát gây thương tích 49% rồi bỏ trốn.
Đến tháng 12 năm 2021, Tiền bị bắt giữ và bị khởi tố về hành vi giết người.
Riêng Đạt vào tháng 4 năm 2016 đã chết do bệnh lý nên không bị xử lý.
Liên tiếp 3 vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Triệt phá thành công, thu giữ tang vật gồm 5 bánh heroin.
Và 2 kg thuốc phiện.
Trước đó tại xóm Nà Héng, xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Tú, trú tại xã Nam Quang.
Đang vận chuyển 5 bánh heroin, một khẩu súng ngắn gồm 10 viên đạn.
Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra truy nã từ năm hai nghìn.
Cùng ngày, tại thị trấn Bác Miều, công an huyện Bảo Lâm phối hợp với công an tỉnh Cao Bằng.
Bắt quả tang đối tượng Ma Văn Ly, chú xã Nam Quang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 2 kg thuốc phiện.
Và nhiều đồ vật có liên quan.
Tiếp đó, công an xã Nam Cao đã bắt giữ đối tượng Ma Văn Hợp, chú xã Nam Cao.
Đang có hành vi mua bán hơn 0,3 gram heroin.
Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình vừa cho biết đã đấu tranh thành công chuyên án.
Về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng và thu 1.784 viên ma túy tổng hợp.
Một túi heroin, một súng ngắn, một xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Vào ngày 25 tháng 7, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Đoàn Xuân Phương.
Chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe kiểm tra.
Phát hiện trong xe và trên người đối tượng có 50 viên nén hình tròn.
Đối tượng khai nhận là ma túy dạng hồng phiến.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Quảng Bình khám xét khẩn cấp nơi ở của Bùi Ngọc Bảo Trung.
Còn gọi là Trung Cối, trú tại xã Lộc Ninh.
Thu giữ một khẩu súng ngắn, 1.734 viên nén hình tròn, một túi ni lông chứa các cục màu trắng.
Đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và heroin.
Số ma túy này được Trung dùng để sử dụng và bán cho các đối tượng nghiện.
Mang theo vũ khí nguy hiểm khi đi giao ma túy cho con nghiện.
Bùi Ngọc Tân chú tại huyện Tuy Phước đã bị công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định tạm giữ hình sự.
Trong quá trình tuần tra ban đêm, công an thị xã An Nhơn phát hiện Tân có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó phát hiện đối tượng mang theo một gói ma túy.
Đá cùng một khẩu súng ngắn cùng 6 viên đạn trì.
Tân khai nhận đang trên đường đi giao ma túy cho các con nghiện.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã bắt giữ đối tượng Đào Đức Tuấn Việt sinh năm 2002.
trú tại thôn Mang Hạ, xã Yên Nam, thị xã Duy Tiên về hành vi cướp giật tài sản.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Trước đó, ngay sau khi nhận tin báo của cửa hàng kinh doanh vàng bạc.
Tại phường Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Về việc bị một đối tượng điều khiển xe máy nhãn hiệu Honda không mang biển kiểm soát.
Lừa mua hai chiếc nhẫn vàng với số lượng 9 chỉ, loại vàng 4 số 9 rồi cướp giật tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Duy Tiên đã xác minh.
Truy bắt đối tượng gây án là Đào Đức Tuấn Việt khi đang lẩn trốn cùng tang vật vụ án.
Tại phường Yên Nam, thị xã Duy Tiên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Trần Thị Mai Xuân, sinh năm 1988.
chú xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào tối ngày 14 tháng 7, lợi dụng gia đình hàng xóm đi vắng.
Xuân đã đột nhập vào nhà, lục xoát, lấy trộm các trang sức có tổng trọng lượng 9,7 chỉ vàng.
Và 22 triệu đồng tiền mặt.
Qua đấu tranh khai thác, Xuân đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, Xuân là bị can trong một vụ án đánh bạc.
Dưới hình thức số lô số đề trong lúc đang được tại ngoại để chờ xét xử.
Thì lại đi trộm cắp tài sản.
Thời gian gần đây, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Có chiều hướng gia tăng cả về số lượng và mức độ phạm tội.
Nhiều vụ án nghiêm trọng phức tạp xảy ra.
Đặc biệt là các vụ việc liên quan đến tội phạm ma túy, cướp tài sản và kể cả những vụ án giết người.
Phần lớn nguyên nhân do lối sống buông thả, lười lao động, thích ăn chơi đua đòi.
Mặt khác là do thiếu hiểu biết pháp luật.
Và cũng có không ít trường hợp phạm tội lại do sự thiếu sự quan tâm từ phía gia đình.
Những vụ án vừa được ghi nhận tại Vĩnh Long một lần nữa nhấn mạnh vai trò quan trọng của mỗi cá nhân, gia đình và xã hội.
Trong việc chung tay phòng ngừa và góp phần đẩy lùi loại tội phạm này.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an huyện Mang Thít.
Đã bắt quả tang 20 đối tượng đang tổ chức tiệc ma túy bên trong một tiệm áo cưới trên địa bàn huyện Mang Thít.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai đĩa xứ.
Bên trong có chất bột màu trắng và nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, trong các đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ.
Đa phần nằm trong độ tuổi thanh thiếu niên, không có nghề nghiệp ổn định, thiếu sự quan tâm, quản lý từ gia đình.
Không chỉ dừng lại ở tội phạm ma túy, tình trạng mâu thuẫn cá nhân dẫn đến án mạng cũng đang có chiều hướng gia tăng.
Điển hình như vụ án xảy ra tại huyện Vũng Liêm.
Chỉ vì mâu thuẫn tiếng nẹt bô mà bị can Nguyễn Minh Tùng, sinh năm 2005, chú thành phố Hồ Chí Minh đã gây ra hành vi giết người.
Hay vụ cướp tài sản vừa xảy ra trên địa bàn thị xã Bình Minh.
Chỉ vì không có tiền thanh toán khi nhậu nên Lê Phạm Thái Tuấn, sinh năm 2001.
là em ruột của Lê Phạm Thái Toàn đã để lại chiếc điện thoại thế chấp cho chủ quán.
Tuy nhiên, với tinh khí côn đồ, Thái Toàn đã cùng em ruột quay trở lại quán để cướp lại chiếc điện thoại trên.
Thái Toàn là đối tượng từng có tiền án về.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá đường dây đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, bắt giữ 4 đối tượng và 3 người đàn ông quốc tịch Trung Quốc.
Ngày 25 tháng 7, lực lượng công an phát hiện tại khu vực thuộc thôn Nà Nọng, xã Đề Thám, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Có một xe ô tô đang chở ba người Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Lái xe là Vương Văn Hải, trú tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận nhập cảnh vào Việt Nam để tiếp tục sang Campuchia tìm kiếm việc làm.
Từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an bắt khẩn cấp thêm Nông Thanh Tuấn, Nguyễn Mạnh Hùng và Bế Văn Thuận cùng chú huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Tuấn khai nhận được một người phụ nữ Trung Quốc đặt vấn đề đưa ba người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuấn đồng ý, biết Hùng có khả năng đưa được người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuấn đã liên hệ với Hùng và được báo giá là 90 triệu đồng một người.
Tuấn báo lại với phía bên Trung Quốc là 100 triệu đồng một người để ăn tranh lệch.
Sau đó Hùng thuê ba xe mô tô, trong đó có một xe do Bế Văn Thuận điều khiển để chở từ khu vực biên giới đến xe ô tô của Hải chờ sẵn.
Hải điều khiển xe đi theo hướng Na Rì, Bắc Cạn thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa thi hành lệnh bắt bị can Võ Văn Thanh, sinh năm 1982, ngụ xã Tân Bình, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi dùng dao đâm người khác dẫn đến tử.
Vong xảy ra trên địa bàn huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Vào ngày 1 tháng 6 năm 2022, Võ Văn Thanh đi nhậu về nhà thì xảy ra cự cãi với anh ruột tên là Võ Kha Ly ở nhà kế bên.
Trong lúc cự cãi, Ly dùng khúc kim loại dạng ống đánh trúng vào cổ tay phải của Thanh.
Lúc này Thanh lấy ống kim loại có gắn sẵn con dao thường ngày dùng để hái bắp chuối, đâm trúng vào vùng nách bên phải của anh Ly.
Sau đó anh Ly được gia đình đưa đi cấp cứu và tử vong sau đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang tiếp tục làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngay sau khi người dân ở tổ dân phố 16 phường Nam Dương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng phản ánh về tình trạng ô nhiễm tiếng ồn xuất phát từ cơ sở giải trí Gachi Area có địa chỉ tại số 191 Nguyễn Hoàng.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Đà Nẵng đã vào cuộc làm rõ.
Phối hợp với Phân viện Khoa học An toàn vệ sinh lao động và Bảo vệ môi trường, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Đà Nẵng đã trực tiếp đến các hộ dân phản ánh và tiến hành đo đạc tiếng ồn phát ra từ cơ sở Gachi Area.
Kết quả đo được đã vượt chỉ số so với giới hạn tiếng ồn tối đa cho phép phát ra tại khu dân cư theo quy chuẩn.
Được biết, gần một tháng nay, sức khỏe của người dân sống xung quanh cơ sở giải trí này bị giảm sút nghiêm trọng vì thời gian hoạt động thường vào đêm khuya về sáng.
Mức phạt được quy định với hành vi này là 30 triệu đồng đối với cá nhân.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản làm việc và đối chiếu kết quả đo tiếng ồn của cơ sở nói trên và củng cố hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính.
Sau thời gian bị đóng cửa do lệnh cấm vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Hiện một số hộ kinh doanh cà phê trên đường tàu ở Hà Nội vẫn tiếp tục mở cửa trở lại đón khách.
Thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước tập trung đến khu vực này.
Những hình ảnh không khó để bắt gặp tại tuyến phố Phùng Hưng, thành phố Hà Nội mỗi dịp cuối tuần.
Mặc dù biết rõ về nguy cơ mất an toàn hành lang đường sắt, nhưng rất nhiều du khách vẫn lui tới cà phê đường tàu.
Bất chấp nguy hiểm để lựa chọn một trải nghiệm tiềm ẩn rủi ro khôn lường.
Khi mà chụp hình ở đây thì tụi em cũng đang rất là quan sát, cũng rất là lo.
Tại không biết lúc nào là tàu tới, tại em vừa tới thì em chưa thấy có cái bảng là giờ nào là tàu qua.
Để tụi em có thể là chuẩn bị tâm lý để tụi em chụp hình, nhưng mà cũng rất là lo lắng, nhưng mà sống ảo nhưng mà vẫn phải lo cho an toàn của mình ạ.

Mà ở ngoài đường tàu thì rất là nguy hiểm, ảnh hưởng đến an toàn, tai nạn con người.
Việc đi dạo chụp ảnh trên đường sắt không chỉ giới trẻ trong nước.
Mà còn hấp dẫn rất đông du khách nước ngoài.
Nhưng bên cạnh đó, hành động này tạo ra không ít hiểm họa.
Vì khu vực các quán cà phê đầu đường Phùng Hưng khoảng vài trăm mét.
Nằm trong khu vực thưa dân sinh, trên đường dây đầy đá gây khó khăn cho việc đi lại.
Cộng với việc cây cối phủ kín hai bên với tầm nhìn hạn chế.
Khiến đoạn đường tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Và mỗi khi có tàu chạy, du khách lại phải tìm các điểm hốc, các khe nhỏ để nấp vào như thế này.
Chỉ cần sơ sẩy một chút, tính mạng sẽ bị đe dọa.
Các bên liên quan suy nghĩ là sẽ phải ngồi họp với nhau.
Cả bên du lịch, cả bên chính quyền địa phương.
Chính quyền sở tại, các lực lượng chức năng.
Phải ngồi họp nhau thống nhất xem là chúng ta chọn cách nào.
Giữ du lịch thì phải đảm bảo an toàn.
Còn nếu mà cần thì xóa hẳn đi.
Cái check in ấy mặc dù là cũng làm.
Tự nhiên đối với nước ngoài thì hấp dẫn.
Nhưng mà có xứng đáng hay không?
So với cái rủi ro nó đem lại.
Kinh doanh cà phê nó rất cần cái quá trình.
Rất cần khách hàng liên tục đều đặn.
Thế thì nếu mà việc xử lý, xử phạt của chính quyền địa phương.
Nó được tiến hành thường xuyên liên tục trong nhiều tháng.
Thì nó sẽ cắt đứt cái mạch kinh doanh của các hộ dân.
Từ đó mà khiến cho.
Họ phải chuyển sang những cái hình thức kinh doanh khác.
Và một khi đã chuyển đi rồi thì họ khó có thể quay trở lại.
Nhưng điều này nó đòi hỏi một cái quá trình vào cuộc khá là dài hơi và liên tục từ phía chính quyền.
Trước đây, đã có sự cố đoàn tàu khi đi qua đường Phùng Hưng.
Buộc phải phanh gấp vì một nữ du khách mải chụp ảnh chỉ cách đầu tàu 3 mét.
Mà không để ý tiếng còi tàu phía sau.
Sự may mắn không phải lúc nào cũng đến.
Những vụ tai nạn đường sắt cướp đi tính mạng của nhiều người.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào nếu vi phạm không được xử lý triệt đề.
Vì vậy, lực lượng chức năng và các đơn vị liên quan.
Cần có biện pháp hạn chế việc vi phạm hành lang an toàn đường sắt tại khu vực này.
Để ngăn ngừa nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.